Số ca nhiễm tăng là tình hình chung đang diễn ra tại nhiều tỉnh thành hiện nay. Trước diễn biến này.
Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam thực hiện phương thức cách ly F1 tại nhà kèm điều kiện giám sát.
Chặt chẽ. Vào ngày 15 tháng 11, ông Trần Kim Hảo, Giám đốc Sở Y tế Thừa Thiên Huế cho biết.
Tỉnh này hiện áp dụng hai phương thức cách ly F1, gồm cách ly tập trung tại cơ sở do quân đội quản.
Lý và thứ hai là cách ly tại nhà. Trong đó, việc cách ly F1 tại nhà mới được áp dụng một tuần.
Trở lại đây dành cho những người đã tiêm đủ hai mũi vaccine và hoàn thành cách ly tập trung 7 ngày.
Còn các F1 tiếp xúc ở khoảng cách xa với F thuộc diện nguy cơ thấp sẽ được cách ly tại nhà ngay từ.
Đầu. Trong thời gian cách ly tại nhà, các F1 sẽ được ngành y tế địa phương xét nghiệm PCR, test nhanh.
Và giám sát y tế chặt chẽ. Từ ngày 28 tháng 4 đến nay, Thừa Thiên Huế ghi nhận 1.651 ca nhiễm covid mười chín.
Địa phương đang cách ly tập trung 2.304 F1, cách ly tại nhà 1.114 F1. Trong hai ngày 13 và 14 tháng 11.
Thừa Thiên Huế ghi nhận 169 ca nhiễm mới, trong đó có 133 ca nhiễm cộng đồng, chủ yếu được.
Phát hiện tại phường Hương Vinh, phường Vĩ Dạ, phường Thuận Lộc của Thừa Thiên Huế. Trước việc.
Số ca nhiễm cộng đồng tăng nhanh, Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid 19 Thừa Thiên Huế đã yêu.
Cầu truy vết nhanh, xét nghiệm diện rộng và kiểm soát chặt các hộ dân cách ly tại nhà, đẩy nhanh.
Tiến độ tiêm vaccine trên địa bàn.
Tại Đà Nẵng, dịch đang bùng phát mạnh ở quận Sơn Trà với hai phường phải nâng cấp độ lên vùng cam.
Bác sĩ Phạm Hồng Nam, giám đốc trung tâm y tế quận cho biết, sau khi ghi nhận 140 F ở 7 phường.
Trên địa bàn, quận đã cho hơn 570 F1 cách ly tại nhà. Nguyên nhân là do Sơn Trà không có địa điểm.
Cách ly tập trung vì các trường học được chưng dụng trước đây nay đã bàn giao lại cho ngành giáo dục.
Ngành y tế địa phương đang yêu cầu các F1 chấp hành nghiêm túc quy định cách ly, giữ khoảng cách.
Với các thành viên trong gia đình, thực hiện 5K đúng như cam kết.
Qua giám sát, nếu phát hiện trường hợp F1 không chấp hành tốt quy định cách ly tại nhà.
Chính quyền địa phương sẽ yêu cầu đi cách ly tập trung tại khách sạn, cơ sở lưu trú có trả phí.
Theo ông Nam, số lượng F1 cách ly tại nhà đông đang gây áp lực cho nhân viên y tế địa phương.
Trong việc phải thường xuyên giám sát, di chuyển đến nhiều địa điểm để lấy mẫu xét nghiệm định kỳ.
Trong khi vẫn phải thực hiện các nhiệm vụ khác.
Ngoài ra, việc F1 cách ly tại nhà cũng tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm nếu F1 thành F.
Vì điều kiện cách ly nhà trong phố, trung cư chật và có nhiều thế hệ cùng chung sống.
Ông Nam chia sẻ, may mắn những F1 đang cách ly tại nhà qua lấy mẫu xét nghiệm lần một đều âm tính.
Dù các trường hợp này đều đã ký cam kết, nhưng quan trọng nhất khi cách ly F1 tại nhà là tinh thần tự giác của người dân.
Còn ở Quảng Nam, hai đầu tuần tháng 11 ghi nhận 423 ca bệnh COVID-19, trong đó có 92 ca cộng đồng.
Dịch xuất hiện ở 16 trên 18 huyện thị xã và là giai đoạn dịch lan rộng nhất từ đầu năm 2020 đến nay.
Trung bình mỗi ngày ghi nhận hơn 28 ca.
Tỉnh đang chia F1 thành hai nhóm cách ly, những người thuộc nhóm nguy cơ cao.
Sống cùng nhà, cùng phòng làm việc hoặc tiếp xúc dưới khoảng cách 2 mét với f.
Nếu tiêm đủ hai liều vaccine hoặc khỏi covid trong 6 tháng thì cách ly tập trung ít nhất 7 ngày.
Sau đó cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú 7 ngày, tự theo dõi sức khỏe trong tuần tiếp theo, lấy mẫu xét nghiệm ba lần.
Nhóm nguy cơ F1 là người cùng nhóm làm việc ở không gian mở.
Người cùng nhóm có tiếp xúc với ca bệnh như nhóm du lịch, công tác, vui chơi.
Liên hoan đi cùng phương tiện giao thông sẽ cách ly 14 ngày tại nhà, lấy mẫu xét nghiệm hai lần.
Các trường hợp thuộc diện này nếu chưa tiêm đủ hai liều vaccine thì cách ly tập trung 14 ngày.
Các F1 là trẻ em dưới 18 tuổi, người già trên 65 tuổi, người có bệnh nền, phụ nữ mang thai.
Người hạn chế vận động, người bị bệnh và sức khỏe yếu được cách ly tại nhà 14 ngày.
Tự theo dõi sức khỏe 14 ngày tiếp theo, lấy mẫu xét nghiệm hai lần.
Ông Nguyễn Văn Văn, Phó Giám đốc Sở Y tế Quảng Nam cho biết.
Các F1 cách ly tại nhà do chính quyền địa phương, tổ covid cộng đồng giám sát.
Trường hợp nào nhà không đủ điều kiện, có phòng riêng, đảm bảo giãn cách với thành viên trong gia đình.
Thì phải cách ly tập trung.
Trong tuần qua, Hải Dương, Quảng Ninh và một số phường ở Hà Nội cũng bắt đầu cho cách ly F1 tại nhà.
Từ đợt dịch thứ tư, nhiều tỉnh thành phía Nam đã cách ly F1 và điều trị F tại nhà.
Tuy nhiên, đa số địa phương phía Bắc chưa triển khai việc này dù Bộ Y tế đã có văn bản hướng dẫn.
Số ca dương tính covid mười chín trong ngày ở Tây Ninh.
Tăng cao nhất từ trước đến nay với 703 ca ghi nhận trong ngày 14 tháng mười.
Trong đó có 697 ca phát hiện qua xét nghiệm sàng lọc cộng đồng.
Ngày 15 tháng 11, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Tây Ninh cho biết.
Tình hình dịch COVID-19 tại Tây Ninh ghi nhận trong ngày 14 tháng 11 có tới 703 ca dương tính COVID-19.
Trong đó có đến 697 ca phát hiện qua xét nghiệm sàng lọc cộng đồng.
Đây là con số ca nhiễm covid mười chín tăng cao nhất từ trước đến nay ghi nhận ở tỉnh này.
Hiện còn gần 400 ca khác đang nghi nhiễm.
Theo CDC Tây Ninh, ngoài 32 ca mắc covid mười chín là người ngoài tỉnh.
Thì 617 ca còn lại ghi nhận tại 9 trên 9 huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh.
Hiện Tây Ninh đang phong tỏa 223 khu vực liên quan đến các ca f.
Đồng thời, tỉnh cũng thực hiện cách ly tập trung tổng cộng 2.074 người.
Và cách ly tại nhà, nơi cư trú 6 795 người.
Liên quan đến tình hình tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Theo CDC Tây Ninh, tính đến nay, tỉnh này đã tiêm tổng cộng 1.561.900.
Được Bộ Y tế phân bổ, mũi 1 892.447 liều và mũi 2 571.485 liều.
Hiện, Tây Ninh đang triển khai chiến dịch tiêm vaccine phòng covid mười chín cho 98.489 trẻ em từ đủ 12 đến mười bảy.
Tuổi. Trong ngày 14 tháng 11, ngành y tế địa phương đã tiêm 37.545 liều vaccine cho trẻ em.
Tính đến nay, toàn tỉnh đã ghi nhận 16.663 bệnh nhân covid mười chín.
Điều trị khỏi và cho xuất viện.
12.127 bệnh nhân. Trong ngày 14 tháng 11, có 179 người được điều.
Trị khỏi. Cũng trong ngày, Tây Ninh ghi nhận 4 ca tử vong.
Lũy kế đến nay, Tây Ninh có 189 ca tử vong do covid mười chín và đang điều trị cho 4.347 bệnh nhân.
Trước tình hình số ca mắc covid mười chín tăng mạnh, tỉnh Tây Ninh buộc phải xiết lại nhiều hoạt động kinh doanh dịch vụ.
Trong đó, các hoạt động trong nhà, ngoài trời, nhất là các hoạt động đông người như đám cưới.
Hiếu hỉ, tang chế. Yêu cầu người tham gia tiêm ít nhất một mũi vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười.
mười chín, bảo đảm 5K, không tập trung quá 30 người.
Địa phương cấp độ 3, nguy cơ cao màu cam, không tập trung quá 20 người và tạm dừng ở vùng cấp độ 4.
Ở vùng thuộc cấp độ 4 phải hoạt động hạn chế hoặc tạm dừng nhiều hoạt động sản xuất kinh doanh dịch vụ.
Không để lây lan dịch bệnh ra cộng đồng.
Do tình hình covid mười chín Tây Ninh đang diễn biến phức tạp.
Các hoạt động hạn chế và tạm dừng gồm có xe khách, vũ trường, karaoke, massage, quán bar, internet.
Trò chơi điện tử, làm tóc, spa.
Tỉnh Ninh Thuận đã vượt mốc 3 ca nhiễm covid mười chín trong đợt dịch thứ tư.
Ca nhiễm covid mười chín mới được phát hiện tại cơ sở y tế liên tục tăng trong những ngày gần đây.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Ninh Thuận cho biết.
Liên tục trong 3 ngày gần đây trên địa bàn Ninh Thuận phát hiện nhiều ca nhiễm covid 19 mới khi khám sàng lọc tại cơ sở y tế.
Cụ thể, vào ngày 12 tháng 11 có 47 ca nhiễm covid mười chín mới thì có đến 22 ca nhiễm khi sàng lọc tại cơ sở y tế.
Ngày 13 tháng 11, trong 39 ca nhiễm covid mười.
Thì có đến 24 ca khi khám sàng lọc tại cơ sở y tế.
Đặc biệt, trong ngày 14 tháng 11, có 37 trên 38 ca nhiễm covid mười chín được phát hiện khi khám sàng lọc tại cơ sở y tế.
Đến nay, tỉnh Ninh Thuận đã ghi nhận 3.070 ca nhiễm covid mười chín.
Trong đó đã có 2 142 bệnh nhân covid mười chín đã khỏi bệnh, có 41 ca nhiễm covid mười chín tử vong.
Hiện còn 887 ca nhiễm đang được điều trị tại các cơ sở y tế.
CDC Ninh Thuận cảnh báo F1 đang thực hiện cách ly tại nhà phải tuân thủ đúng quy định.
không tiếp xúc với các cơ sở y tế
Dưới 2 mét với người thân, không ra khỏi nhà.
Luôn mang khẩu trang, sinh hoạt ăn ngủ phòng riêng hoặc khu vực xa với các người khác trong gia đình.
Khi có triệu chứng bất thường, gọi điện thoại báo trạm y tế nơi cư trú, không tự ý đi khám bệnh nhiều nơi.
Để hoàn thành tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín mũi một đạt 100 linh.
Và tiêm mũi hai cho người từ mười tám tuổi trở lên đạt trên 95% trước ngày 30 tháng mười một.
Sở Y tế Ninh Thuận khẩn trương triển khai thực hiện một số giải pháp đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Ưu tiên người trên 65 tuổi và trên 50 tuổi.
Đối với những người lớn tuổi không có khả năng di chuyển.
Sẽ được nhân viên y tế đến tận nhà để tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín huyện Phúc Thọ, Hà Nội sáng ngày 15 tháng 11.
Thông báo tìm người đã đi trên xe buýt 70A hướng thị xã Sơn Tây Cầu Giấy.
Trong khoảng thời gian từ 5 giờ đến 7 giờ, hướng Cầu Giấy, thị xã Sơn Tây.
Trong khoảng thời gian 16 h đến 18 h các ngày từ ngày bảy đến ngày 14 tháng 11.
Người đã đi tuyến xe buýt trong các khoảng thời gian trên.
Tự cách ly tại nhà và liên hệ ngay với trạm y tế, trung tâm y tế trên địa bàn.
Hoặc CDC Hà Nội theo số điện thoại 0241022 nhánh 2, 0969 082 115 hoặc 0949 396.
Để được hướng dẫn và tư vấn.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín quận Ba Đình cũng thông báo.
Tất cả những người từng đến bốn địa điểm nguy cơ sau nhanh chóng liên hệ.
Với cơ quan y tế.
Từ ngày 1 đến 13 tháng 11, tại công ty cổ phần xây dựng số 2, tầng 3 tòa N.
3 T8, khu ngoại giao đoàn từ 8 h đến 17 h 30 phút. 19 h 30 phút ngày 8 tháng 11 tại cửa hàng Vinmart.
29A phố Nguyễn Công Hoan, ngày sáu tháng 11 tại cửa hàng Vinmart 19 Trúc Khê.
Ngày chín tháng mười một và 11 tháng mười một tại phòng khám đa khoa Vĩnh Hà.
Tối ngày 14 tháng 11, CDC Hà Nội thông báo có 22 trường hợp dương tính.
Với sars cov hai trong cộng đồng phát hiện ở xã Đồng Quang.
Huyện Quốc Oai.
Trong 22 ca này, có 4 ca là nhân viên làm việc tại quán cà phê Toàn Hảo.
Thôn Yên Nội, xã Đồng Quang, huyện Quốc Oai.
Số còn lại là F1 của các F hoặc người liên quan đến quán cà phê này.
Đến 20 h 30 phút ngày 14 tháng 11, huyện Quốc Oai ghi nhận thêm 2 ca mắc covid mười chín.
Nâng tổng số ca mắc covid mười chín trên địa bàn huyện Quốc Oai trong ngày 14 tháng 11 lên 24 ca.
Ngay sau khi xác định các trường hợp nhiễm covid mười chín.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín huyện Quốc Oai đã ra soát.
Truy vết, bước đầu xác định được 158 trường hợp F1 và đã tiến hành lấy mẫu, đưa đi cách ly tập trung.
Trung tâm Y tế huyện Quốc Oai thông báo tìm người đã đến quán cà phê Toàn Hảo từ ngày 28 tháng 10 đến 13 tháng 11.
Ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc CDC Hà Nội lưu ý.
Tất cả người dân trên địa bàn Hà Nội khi có một trong các biểu hiện như sốt, ho, đau họng, khó thở.
Đau người, mệt mỏi, ớn lạnh, giảm hoặc mất vị giác hoặc khứu giác.
Cần liên hệ ngay với trạm y tế phường, xã nơi lưu trú để được hướng dẫn và làm xét nghiệm sars cov hai miễn phí.
Nhằm phát hiện sớm nguy cơ mắc bệnh covid mười chín.